Liên quan đến vụ việc người điều khiển xe máy không chấp hành hiệu lệnh làm một chiến sĩ công an bị thương khi thực hiện nhiệm vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bảo Lộc đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Hồ Cao Thắng.
Trú tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng để điều tra làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 4 tháng 5, chống đối tổ công tác kiểm tra nồng độ cồn trên đường Phan Bội Châu.
Ông Thắng đã điều khiển xe máy đâm thẳng vào người, hất ngã Trung tá Nguyễn Đắc Thủy.
Thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Bảo Lộc gây thương tích.
Qua kiểm tra, ông Hồ Cao Thắng có nồng độ cồn là 0,317 mg trên một lít khí thở.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an, Lê Đình Tấn đã thuê xe taxi từ Hà Nội lên Điện Biên lấy ma túy.
Sau đó quay ngược về Hà Nội, nhưng đang trên đường vận chuyển thì bị phát hiện bắt giữ.
Đối tượng bị bắt vào đêm 7 tháng 5.
Tại xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, lực lượng chức năng đã thu giữ hai bánh heroin có trọng lượng hơn 640 gram.
Ba điện thoại di động, gần 40 triệu đồng cùng một số tăng vật liên quan khác.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiến hành phần tranh luận đối với hành vi phạm tội của các bị cáo.
Và xử lý tài sản liên quan trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Bất động sản Nhà đất Đồng Nai.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai xác định.
Bị cáo Đỗ Sơn Tùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Giám đốc Công ty Cổ phần Bất động sản Nhà đất Đồng Nai.
Không có năng lực về tài chính nhưng đã thuê các nhân viên cấp dưới để thực hiện các nhiệm vụ mua bán đất.
Trong 4 dự án ma mà Tùng đã thành lập tại xã Bầu Hàm và Sông Thao thuộc huyện Trảng Bom.
Sau đó lừa bán được 596 lô đất, chiếm đoạt của hơn 430 người số tiền gần 123 tỷ đồng.
Các bị cáo đồng phạm khác trong vụ án đều có vai trò giúp sức cho Tùng để chiếm đoạt số tiền này.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị mức án đối với bị cáo Đỗ Xuân Tùng là chung thân.
Các bị cáo khác bị đề nghị từ 2 năm đến 16 năm tù giam.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị tiếp tục tạm giữ số tiền 400 triệu đồng thu giữ trong vụ án.
Tiếp tục kê biên 10 thửa đất của Tùng để đảm bảo thi hành án.
Dự kiến vào chiều ngày 15 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai sẽ tuyên án đối với các bị cáo trong vụ việc này.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Bảo Quốc.
Trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Chiều ngày 7 tháng 5, Quốc đến một tiệm vàng ở xã Tân Lý Tây, huyện Châu Thành.
Giả vờ hỏi mua một lắc tay trị giá hơn 30 triệu đồng.
Lợi dụng lúc chủ tiệm vàng đang tính toán hóa đơn, Quốc giật lấy chiếc lắc.
Và lên xe tẩu thoát. Tiến hành điều tra, đêm 8 tháng 5, lực lượng công an đã bắt giữ Quốc.
Tại một nhà trọ ở huyện Tân Phước. Tại cơ quan công an, Quốc khai đem cầm cố chiếc lắc tay.
Được 26 triệu đồng. Khám xét nơi ở của Quốc, lực lượng công an thu giữ nhiều vật chứng.
Có liên quan đến vụ việc.
Bước vào cao điểm mùa hè nắng nóng, bãi biển Đà Nẵng luôn là một địa điểm thu hút.
Rất đông người dân và du khách. Ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển Đà Nẵng.
Đã triển khai nhiều biện pháp nhằm đảm bảo.
An ninh an toàn. Lực lượng cứu hộ cũng đã được tăng cường túc trực trên các bãi tắm.
Kịp thời xử lý khi có tình huống xấu xảy ra.
Bãi tắm công cộng dọc tuyến đường Hoàng Sa, Võ Nguyên Giáp, Trường Sa.
Vào khung giờ cao điểm, tại đây luôn trong tình trạng chật kín người.
Mỗi bãi tắm đều có từ 2 đến 4 nhân viên làm công tác cứu nạn cứu hộ, túc trực.
Hướng dẫn người dân và du khách di chuyển ra khỏi khu vực có xoáy nước nguy hiểm.
Dù đông đúc nhưng mọi người đều cảm thấy an toàn khi tham gia các hoạt động vui chơi, thể thao, tắm biển.
Mùa này thì em cảm thấy đây là một mùa rất là đông khách.
Số lượng mà người dân đi ra biển để tắm hay là vui chơi giải trí thì cũng rất là nhiều.
Thế nhưng mà thì tình hình an ninh trật tự ở đây thì cũng rất là tốt.
Mọi người vui chơi giải trí rất là thoải mái.
Em thấy bãi biển du lịch tại Đà Nẵng rất là đông khách du lịch.
Mỗi khu vực bãi biển đều có.
Cứu hộ túc trực và em và mọi người cũng thấy an tâm khi tắm biển tại đây. Cao điểm mùa hè.
Có gần 100 đội viên làm nhiệm vụ cứu hộ tại các bãi tắm dọc các tuyến đường Hoàng Sa, Võ Nguyên Giáp, Trường Sa và biển Nguyễn Tất Thành.
Khung giờ túc trực kéo dài từ 4 giờ 30 phút sáng đến 19 giờ hàng ngày để ngăn ngừa, cảnh báo, hướng dẫn khách tắm biển an toàn.
Bên cạnh đó, công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng được siết chặt.
Cùng với 11 cụm camera quan sát 360 độ, đều đặn các tổ tuần tra kiểm soát.
Được duy trì hiệu quả, mang đến cho du khách một trải nghiệm thoải mái, an toàn. Mình ở đây 5 ngày rồi ấy, thì thực sự là thì cái công tác đảm bảo an ninh trật tự ở đây thì mình thấy khá là tốt, an toàn đảm bảo, không đồ đạc các thứ mình để ở biển không bị mất đâu.
Cái công tác đảm bảo an ninh trật tự ở đây mình thấy cũng khá tốt. Thế nhưng mà ví dụ mà mình đi ra biển chụp ảnh, chụp hình ấy, hoặc là đi bơi ấy, thì bọn mình có 5 người mà mình xuống biển thì sẽ cử lại một người để trông đồ. Tăng cường 100% quân số các anh cứu hộ viên và trước đó thì cũng có đó những cái đợt tập huấn luân phiên để mà tăng cường cái năng lực cứu hộ cho các anh về thể.
công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng được siết chặt

Liên hoan phim châu Á Đà Nẵng lần thứ nhất đã được khai mạc tại nhà hát Trưng Vương, thành phố Đà Nẵng. Liên hoan phim châu Á Đà Nẵng lần thứ nhất diễn ra từ ngày 9 tháng 5 đến ngày 13.
Với sự tham gia của 26 bộ phim đến từ Việt Nam và 10 bộ phim đến từ châu Á Thái Bình Dương.
Đây sẽ là nơi lựa chọn và vinh danh các tác phẩm điện ảnh xuất sắc.
Là nơi khích lệ những tài năng mới của điện ảnh Việt Nam và khu vực châu Á.
Đồng thời giới thiệu rộng rãi đến công chúng những tác phẩm điện ảnh mới.
Có giá trị cao về nội dung và nghệ thuật.
Các tác phẩm dự thi sẽ tranh tài ở hai hạng mục.
Phim châu Á dự thi và phim Việt Nam dự thi.
Với hội đồng giám khảo là các chuyên gia trong lĩnh vực điện ảnh Việt Nam và quốc tế.
Bên cạnh đó, chương trình chiếu phim không dự thi cũng được tổ chức tại rạp Lệ Đô, Lê Độ.
Galaxy, CGV và chiếu phim ngoài trời tại công viên APEC.
Trong thời gian diễn ra liên hoan để phục vụ khán giả mọi lứa tuổi.
Thưa quý vị, được ví như là của để dành cho tuổi già.
Sổ bảo hiểm xã hội có ý nghĩa rất lớn đối với người lao động.
Thế nhưng một thực tế đáng buồn là trong thời gian vừa qua.
Nhiều lao động lại coi đây như một tài sản để mua bán cầm cố khi cần tiền.
Công nhân giao bán sổ bảo hiểm dưới hình thức ủy quyền.
Cam kết không đi làm và nếu như hủy kèo rút lại sổ thì sẽ phải đền tiền gấp đôi.
Trong khi đó, giá thu gom, mua bán cầm cố sổ bảo hiểm xã hội.
Chỉ bằng 50% so.
Với giá trị được thanh toán bảo hiểm xã hội một lần.
Việc người lao động chuyển sổ bảo hiểm xã hội cho người khác.
Có thể tiếp tay cho hành vi vi phạm pháp luật và gây bất ổn trong xã hội.
Theo quy định của pháp luật hiện hành.
Sổ bảo hiểm xã hội được cấp và giao cho từng người lao động giữ.
Là cơ sở để giải quyết các chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp.
Việc mang sổ bảo hiểm xã hội đi cầm cố, mua bán để lấy tiền tiêu.
Là những hành động vi phạm nghiêm trọng trách nhiệm bảo quản sổ bảo hiểm của người lao động.
Được quy định tại khoản 3, điều 19 Luật Bảo hiểm xã hội.
Điều 3 này, cái điều 96 của luật bảo hiểm xã hội này, rồi cái điều 105 của.

Cũng như điều 24 của cái luật hình sự.
Những cái căn cứ đó là những căn cứ pháp lý để mà xác định là cái sổ bảo hiểm có phải là tài sản không.
Có được giao dịch không?
Và.
Khi mà phát hiện ra những vấn đề như vậy thì chúng ta xử lý bằng biện pháp nào? Đó là cái hành vi là gọi là gian lận bảo hiểm xã hội.
Và chúng ta có thể vận dụng cái điều 214 là của cái luật hình sự để chúng ta xử lý cái vấn đề này.
Theo quy định tại khoản 2, điều 97 Luật Bảo hiểm xã hội.
Cơ quan bảo hiểm xã hội không quy định cấp lại đối với trường hợp cầm cố, mua bán sổ bảo hiểm xã hội.
Nếu cơ quan bảo hiểm xã hội phát hiện người lao động mang sổ bảo hiểm xã hội đi cầm cố, mua bán.
Sau đó lại đề nghị cơ quan bảo hiểm xã hội cấp lại sổ với lý do bị mất, hỏng.
Thì người lao động sẽ bị phạt tiền từ 1 triệu đến 2 triệu đồng.
Chỉ tính riêng theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thái Bình.
Trong giai đoạn từ năm 2020 đến năm 2022 đã có trên 85.000 trường hợp thu gom.
Trong đó có người thu gom đến 227 sổ bảo hiểm xã hội.
Để ngăn chặn trục lợi chính sách, đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Nhiều chuyên gia cho rằng cần luật hóa quy định cấm mua bán.
Cầm cố sổ bảo hiểm xã hội.
Cụ thể, vấn đề và chính sách sáng nay.
Chúng tôi có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Hòa Bình.
Phó Giám đốc Trung tâm Truyền thông Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, trong thời gian vừa qua.
Thì trên các phương tiện truyền thông có phản ánh về việc người lao động mua bán.
Hay là cầm cố sổ bảo hiểm xã hội.
Vậy thì xin ông có thể cho biết thực trạng này thì đang diễn ra như thế nào ạ?
Về thực trạng người lao động có thực hiện vào một số cái hội nhóm.
Thực hiện cái hành vi mua bán cầm cố sổ bảo hiểm xã hội đã xảy ra cách đây từ năm 2019.
Tuy nhiên, giai đoạn gần đây thì do tình hình dịch bệnh Covid ảnh hưởng đến thu nhập và việc làm.
Nên là cái tình trạng này có xu hướng gia tăng và đặc biệt là trên môi trường mạng.
Thực ra cái tình trạng mua bán cầm cố sổ.
Thì đã diễn ra thời gian dài và nó gia tăng trong cái thời gian gần đây.
Cái tình trạng này chúng ta chưa ngăn chặn được triệt để.
Vì thực tế thì cái việc mua bán cầm cố sổ này lại lách dưới hình thức hợp đồng ủy quyền.
Và giấy ủy quyền, người lao động ủy quyền cho cái đối tượng mà thực hiện mua bán cầm cố sổ đó.
Mà theo như luật bảo hiểm xã hội lại cho phép người lao động ủy quyền.
Để nhận cái trợ cấp.
Bảo hiểm xã hội này. Do đó là cái hiện tượng này chúng ta khó phát hiện.
Khi mà những cái thủ đoạn họ tinh vi, họ lách dưới cái quy định mà luật bảo hiểm xã hội đang cho phép ủy quyền.
Thưa ông, vậy thì ông có thể cho biết sổ bảo hiểm xã hội là gì?
Và theo Bộ luật Dân sự thì sổ bảo hiểm có được coi là một dạng tài sản không ạ?
Theo quy định của luật bảo hiểm xã hội thì sổ bảo hiểm xã hội là.
Được cơ quan bảo hiểm xã hội cấp cho người tham gia.
Để ghi nhận.
Quá trình đóng hưởng bảo hiểm xã hội của người tham gia.
Và cái quá trình đóng hưởng này thì gắn mật thiết với lại nhân thân của từng người lao động.
Là cái thời gian tham gia bảo hiểm.
Theo tôi thì đối chiếu điều 105 của Bộ luật Dân sự.
Thì đây không phải là tài sản để có thể cầm cố thế chấp, mua bán.
Trong thời gian tới thì cơ quan Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Sẽ có những cái phương án như thế nào để ngăn chặn tình trạng mua bán?
Hay là cầm cố sổ bảo hiểm xã hội.
Giải pháp về phía cơ quan bảo hiểm xã hội thì chúng tôi cũng đã.
Thứ nhất là thực hiện cái truyền thông cảnh báo về cái tình trạng này.
Người lao động không nên thực hiện cái hành vi mua bán cầm cố.
Thế chấp sổ bảo hiểm xã hội này.
Vì là hành vi không phù hợp quy định pháp luật.
Ảnh hưởng quyền lợi của người lao động.
Còn đặc biệt những cái trường hợp mà dù có bản chất là mua bán.
Nhưng mà lách dưới hợp đồng ủy quyền.
Thì chúng tôi cũng trên cơ sở.
Dữ liệu chúng tôi sẽ rà soát.
Trường hợp nghi vấn là có dấu hiệu mua bán trục lợi.
Cụ thể ví dụ như cái trường hợp mà một người.
Mà nhận ủy quyền của nhiều người.
Thì cũng là một trong những cái dấu hiệu.
Chúng tôi rà soát để xác minh.
Thì có thể dừng cái việc thụ hưởng cái chế độ này.
Chúng tôi đã có cái văn bản gửi Cục An ninh mạng của Bộ Công an.
Để xử lý theo quy định những cái trang mà.
Thực hiện hành vi mua bán cầm cố sổ này.
Vì những hành vi này không phù hợp quy định của pháp luật.
Và ảnh hưởng đến chính sách an sinh xã hội của Đảng và Nhà nước.
Và trước đây thì năm 2020.
Thì chúng tôi đã có cái văn bản gửi Cục An ninh mạng rồi.
Và cục đã phối hợp với lại cơ quan công an của các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
Đã xử lý được những trường hợp như thế này rồi.
Bộ Lao động, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Như Bộ Thông tin Truyền thông về việc kịp thời cảnh báo.
Và xử lý nghiêm những cái hành vi mà thực hiện cái việc mua bán cầm cố thế chấp sổ này.
Vâng, có ý kiến cho rằng là chúng ta cần luật hóa việc nghiêm cấm hành vi mua bán.
Hay như là cầm cố sổ bảo hiểm xã hội.
Vậy thì cá nhân ông có đánh giá như thế nào về nhận định này?
Cái việc luật hóa quy định mà nghiêm cấm.
Việc mà mua bán cầm cố sổ này thì là rất là phù hợp.
Vì như chúng ta biết, cái quy định mà chúng ta muốn xử lý được.
Thì nó phải là một trong những cái hành vi bị nghiêm cấm quy định trong luật.
Thì trên cơ sở đó thì các chế tài liên quan đến các nghị định xử lý vi phạm hành chính.
Hoặc là bổ sung cái điều luật liên quan bộ luật hình sự.
Thì phải thể chế hóa trên cái hành vi.
Bị nghiêm cấm đó. Hiện giờ bộ luật luật bảo hiểm xã hội thì chưa có cái hành vi nghiêm cấm này.
Nên là tình trạng mà xử lý vi phạm diễn ra cũng vẫn còn tồn tại, chưa được triệt để.
Chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Sẽ tăng cường thanh tra giám sát hoạt động thu hồi nợ của các tổ chức tín dụng.
Ổn định lưới điện trong đợt nắng nóng.
Hay một số lưu ý đối với thí sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Những thông tin này sẽ có trong cụm tin chính sách đáng chú ý sáng nay. Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa có văn bản đề nghị Ngân hàng Nhà nước chi.
Vi mô của Ngân hàng Nhà nước, chi nhánh tỉnh, thành phố.
Nhằm kịp thời phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật nếu có.
Trường hợp phát hiện dấu hiệu hành vi vi phạm pháp luật.
Áp dụng tham mưu cấp có thẩm quyền.
Áp dụng các biện pháp ngăn chặn, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước nhu cầu dùng điện tăng vọt do thời tiết nắng nóng thời gian qua.
Cục Điều tiết Điện lực đã tham mưu Bộ Công Thương chỉ đạo thực hiện một số giải pháp.
Trên cơ sở đó, Bộ Công Thương đã yêu cầu EVN bám sát và cập nhật liên tục diễn biến thực tế của phụ tải điện.
Các điều kiện vận hành hệ thống điện và thị trường điện.
Đảm bảo vận hành và cung cấp điện an toàn, ổn định và tin cậy cho hệ thống điện quốc gia trong năm 2024.
Trường hợp có những ảnh hưởng bất thường đến việc đảm bảo an ninh cung cấp điện.
Kịp thời báo cáo Bộ Công Thương để xem xét chỉ đạo, phối hợp với khách hàng sử dụng điện.
Đặc biệt là các khách hàng sử dụng điện lớn chuẩn bị kịch bản.
Kế hoạch thực hiện chương trình điều chỉnh phụ tải điện trong trường hợp cần thiết nhằm đảm bảo an ninh hệ thống điện.
Sau 5 ngày thí sinh chính thức đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông trên hệ thống quản lý thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã có những thống kê và lưu ý các đơn vị đăng ký dự tuyển.
Trong đó yêu cầu hoàn thành việc sửa lỗi sai trong file cảnh báo lỗi lần 1.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã gửi các đơn vị ngày 7 tháng 5.
Ngoài ra, còn một số lưu ý trong mẫu đăng ký dự thi với mục số 6, nếu là thí sinh tự do, tên lớp phải nhập TDO.
Đối với mục 11 trong phiếu đăng ký dự thi chỉ dùng cho thí sinh tự do.
Học sinh lớp 12 năm học 2022-2023 không tích vào mục 11.
Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị các đơn vị tiếp tục đôn đốc nhắc nhở thí sinh đăng ký dự thi đúng thời gian quy định.
Từ ngày 4 tháng 5 đến 17 h ngày 13 tháng 5 năm 2023 và tăng cường hướng dẫn thí sinh nhập thông tin đăng ký dự thi chính xác.
Mời quý vị cùng điểm qua một số nội dung nổi bật đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, cấp giấy chứng nhận căn cước cho người gốc Việt Nam là một bước tiến bộ trong bảo vệ quyền con người.
Thể hiện trách nhiệm của đất nước trong quản lý người dân.
Sinh ra có gốc Việt Nam, người không có quốc tịch đang sống trên đất Việt Nam, có ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Đây là nhấn mạnh của Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại phiên họp lần thứ 6 thẩm tra dự án luật căn cước.
Giải thích thêm vì sao lại cấp giấy chứng nhận căn cước cho người gốc Việt Nam.
Đồng chí Thứ trưởng cũng khẳng định đây là lý do chính phủ chỉnh lý tên gọi là dự án luật căn cước.
Bởi luật căn cước phạm vi bao trùm hơn, bao gồm cả công dân và những người chưa đủ quyền.
Công dân, trong đó có người gốc Việt đang sinh sống tại Việt Nam.
Còn việc cấp căn cước công dân cho người dưới 14 tuổi đem lại tiện ích rất lớn.
Tạo điều kiện cho thế hệ trẻ hội nhập quốc tế.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định sẽ tiếp thu toàn bộ ý kiến thẩm tra, góp ý xác đáng của các đại biểu.
Tại phiên họp, tiếp tục hoàn chỉnh hồ sơ trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 5.
Vấn nạn lừa đảo xúc phạm uy tín danh dự tổ chức cá nhân cùng nhiều nội dung độc hại.
Thì vẫn tràn lan trên môi trường mạng.
Có một phần nguyên nhân là hiện nay mạng xã hội và các ứng dụng nhắn tin ott.
Có phép ẩn danh của người dùng.
Do đó, việc yêu cầu định danh tài khoản mạng xã hội được xem là hành động cần thiết.
Nhằm tạo sự trong sạch, minh bạch cho không gian mạng.
Liên quan đến vấn đề này, báo Kinh tế và Đô thị có bài viết.
Tài khoản mạng xã hội không định danh sẽ bị xử lý.
Về việc định danh các tài khoản trên mạng.
Mới đây, tại phiên giải trình của Ủy ban Tư pháp của Quốc hội.
Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Thanh Lâm đã cung cấp nhiều thông tin về chế tài này.
Chậm nhất là đến cuối năm 2023 sẽ có nghị định mới nhằm yêu cầu chủ tài khoản mạng xã hội.
Phải thực hiện định danh, theo Thứ trưởng Nguyễn Thanh Lâm.
Hiện giữa Bộ Thông tin và Truyền thông và Bộ Công an đã có cơ chế phối hợp cụ thể.
Về việc xác định các tài khoản trên mạng.
Cũng trong thời gian tới, việc xác định cũng như định danh tài khoản mạng xã hội.
Sẽ được giải quyết bằng khuôn khổ pháp lý cụ thể khi Quốc hội xem xét và cho ý kiến.
Với dự án Luật Viễn thông sửa đổi.
Nhiều chủ xe dù đã đến lịch đăng kiểm nhưng vẫn trì hoãn sau khi biết thông tin.
Về đề xuất ô tô dưới 9 chỗ không kinh doanh được tự động giãn chu kỳ kiểm định.
Tại các trung tâm đăng kiểm hiện nay ghi nhận tình trạng thưa vắng ở một số thời điểm.
Do chủ xe bỏ lốt dù đến lịch đăng kiểm, ghi nhận trên báo Lao động số ra sáng nay.
Mới đây, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã có báo cáo Bộ Giao thông Vận tải về đề xuất áp dụng.
Ngay việc giãn chu kỳ kiểm định mà không phải đưa xe đến kiểm định lại.
Áp dụng với ô tô chở người đến 9 chỗ không kinh doanh vận tải đã được cấp giấy chứng nhận.
Và tem kiểm định.
Trong khi đó, những ngày gần đây, một số trung tâm đăng kiểm tại Hà Nội ghi nhận.
Nhiều trường hợp bỏ lốt, đến lịch hẹn nhưng không đưa xe đến đăng kiểm.
Đề xuất trên nếu sớm được áp dụng sẽ giải quyết tình trạng ùn tắc, giúp hạ nhiệt.
Tại các trung tâm đăng kiểm ô tô, song việc người dân đã quá hạn đăng kiểm.
Nhưng vẫn cố chỉ hoãn là sai quy định.
Ủy ban Kinh tế của Quốc hội đề nghị chính phủ làm rõ nguyên nhân khoản lỗ hơn 26.000 tỷ đồng.
Của EVN trong năm 2022 và có giải pháp sớm khắc phục bất cập trong cơ chế giá điện.
Thông tin chi tiết trên báo Tuổi Trẻ.
Trong báo cáo thẩm tra về kinh tế xã hội vừa hoàn thành vào ngày 8 tháng 5.
Ủy ban Kinh tế của Quốc hội cho rằng.
Việc tăng giá này của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN khiến tăng chi phí đầu vào.
Của các doanh nghiệp sản xuất trong bối cảnh đơn hàng giảm, xuất khẩu giảm.
Cơ chế giá điện hiện nay không hợp lý bởi giá điện sinh hoạt của người dân chi trả.
Còn cao hơn cả giá điện sản xuất của các doanh nghiệp.
Đây là một bất cập đã được nhắc đến từ nhiều năm nay nhưng chưa được xem xét thay đổi.
Theo đó, cơ quan này đề nghị chính phủ làm rõ nguyên nhân chính của khoản lỗ.
Hơn 26.000 tỷ đồng năm 2022 của EVN, đồng thời sớm có giải pháp khắc phục.
Bất cập trong cơ chế giá điện.
Thưa quý vị, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận Nguyễn Ngọc Hai liên quan tới vụ bán rẻ.
Khu đất gây thiệt hại 45 tỷ đồng.
Theo điều tra, dù biết rõ quy định của pháp luật nhưng ông Nguyễn Ngọc Hai.
Vẫn ban hành chủ trương giao 3 lô đất trên địa bàn thành phố Phan Thiết cho công ty.
Tân Việt Pháp vào năm 2017 nhưng áp dụng giá đất được phê duyệt năm hai nghìn mười.
Trái quy định của pháp luật.
Cùng thực hiện hành vi phạm tội với ông Hai còn có một số lãnh đạo cán bộ.
Ủy ban nhân dân và các cơ quan chuyên môn thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 5 ngày.
Đối tượng thứ hai cũng chính là người trực tiếp cầm kiếm truy sát khiến cho hai người bị thương.
Tại trạm dừng nghỉ ở trên địa bàn huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã bị bắt giữ.
Đó là Huỳnh Thanh Điều, trú tại tỉnh Sóc Trăng. Điều bị bắt khi đang lẩn trốn tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để giải quyết mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Quốc Trưởng trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã rủ Điều.
Và hai người bạn cùng mang hung khí đi tìm đối thủ. Hậu quả một nạn nhân đã bị Điều chém đứt lìa cánh tay trái.
Có một người bị thương nhẹ. Trường đã bị bắt giữ ngay sau khi xảy ra vụ việc vào ngày 7 tháng 5.
Sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Hồ Văn Nghĩa quê tại tỉnh Vĩnh Long, Nguyễn Duy Phương trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Nguyễn Văn Đô chú tại tỉnh An Giang đã bị đưa ra xét xử.
Các đối tượng này đã giả danh cơ quan công an thông báo bị hại.
Có liên quan tới chuyên án đang bị điều tra, buộc các bị hại mua điện thoại.
Tải ứng dụng có logo của Bộ Công an, nhập các thông tin để chiếm quyền sử dụng.
Rồi chuyển tiền vào tài khoản do Nghĩa, Phương, Đô quản lý.
Nghĩa sau đó rửa tiền bằng cách mua tiền ảo và được đối tượng tên là.
Jack Lew, quốc tịch Malaysia, trả công hơn 2,4 tỷ đồng.
Bốn nạn nhân đã bị lừa đảo gần 5,1 tỷ đồng.
Công an huyện Châu Thành.
Tỉnh Tiền Giang đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Quốc Bảo.
Trú tại tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 5, Quốc đến một tiệm vàng.
Ở xã Tân Lý Tây, huyện Châu Thành, giả vờ hỏi mua một chiếc lắc tay.
Trị giá hơn 30 triệu đồng.
Lợi dụng lúc chủ tiệm vàng sơ hở, Quốc đã giật lấy chiếc lắc tay rồi tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, Quốc khai nhận đã đem tài sản đi cầm cố được 26 triệu đồng.